Một hiện tượng thời tiết khá bất thường đang diễn ra tại Lào Cai. Hiện tại đang là thời điểm mùa hè.
Nhưng nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa đo được giảm chỉ còn 12,4 độ C. Nguyên do được xác định.
Bởi ảnh hưởng của đợt không khí lạnh từ phía Bắc tăng cường xuống Lào Cai kết hợp với tác động.
Của vùng hội tụ gió trên cao gây mưa khiến nhiệt độ các khu vực trong tỉnh đã đồng loạt giảm thấp.
Đêm và sáng trời rét nhẹ.
Do nhiệt độ xuống thấp đột ngột nên người dân địa phương và khách du lịch đang có mặt tại khu du lịch.
Quốc gia Sapa khá bất ngờ vì rét lạnh bất thường xuất hiện trong mùa hè. Trời rét đột ngột khiến nhiều du khách.
Đến từ các tỉnh miền Trung và phía Nam phải mua áo, giày chống rét, nhưng tỏ ra rất hào hứng, thích thú.
Với thời tiết như mùa đông ở miền Bắc. Do mưa rét nên một số du khách phải hủy bỏ các tour du lịch.
Đi bộ đến các bản làng vùng núi cao. Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, nguyên nhân gây lạnh đột ngột.
Là do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ, bị không khí lạnh từ phía Bắc nén xuống.
Thời tiết có mưa kéo dài cùng với không khí lạnh bao phủ khiến nhiệt độ các khu vực của tỉnh Lào Cai.
Đồng loạt giảm nhanh như huyện Bảo Yên, nhiệt độ giảm còn 19,8 độ C, thành phố Lào Cai 19,5 độ C.
Khu du lịch quốc gia Sapa rét nhất với 12,4 độ C.